Ngày hôm qua, ngay sau khi lực lượng công an bắt giữ được đối tượng trốn chạy Triệu Quân Sự.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Thanh Hóa.
Trong thư, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, việc nhanh chóng khẩn trương bắt giữ được đối tượng nguy hiểm Triệu Quân Sự.
Của tổ công tác công an xã Yên Dương thể hiện tinh thần mưu trí dũng cảm, ý chí quyết tâm cao.
Tính chủ động sáng tạo, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ, phát huy sức mạnh tổng hợp trong tấn công tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự an toàn xã hội, tạo được lòng tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và nhiệt thành biểu dương.
Khen ngợi việc bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự của Công an tỉnh Thanh Hóa nói chung.
Và các đồng chí trong tổ công tác công an xã Yên Dương nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Công an tỉnh Thanh Hóa.
Nghiên cứu đề xuất lãnh đạo bộ có hình thức khen thưởng đối với các tập thể cá nhân có thành tích.
Trong công tác truy bắt đối tượng Triệu Quân Sự và làm tốt công tác tuyên truyền trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng kêu gọi các đồng chí phát huy tốt kết quả đạt được.
Tiếp tục lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu.